Sáng nay, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Tiếp tục với phần xét hỏi nhằm làm rõ hành vi nhận hối lộ của các bị cáo để tạo điều kiện cho hành vi buôn lậu xăng trên biển được chót lọt, không bị phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tại phiên tòa, nhóm bị cáo gồm Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Văn An, em họ của bị cáo Thế Anh, tiếp tục không thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Bị cáo Thế Anh phủ nhận không quen biết Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Mặc dù Hữu có mặt tại phiên tòa, khai đã gặp trực tiếp Thế Anh hai lần để thỏa thuận nhờ giúp đỡ trong việc buôn lậu xăng.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Thế Anh bị truy tố về hai tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2019, sau khi cấu kết với một số đối tượng vận chuyển xăng lậu sang Campuchia bán kiếm lời.
Hữu đặt vấn đề buôn lậu xăng nhờ Thế Anh giúp đỡ.
Theo thỏa thuận, mỗi tháng Hữu sẽ chi cho Thế Anh 30.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2020, Hữu tiếp tục đặt vấn đề về việc vận chuyển xăng nhập lậu để tiêu thụ ở nước ngoài.
Và nhờ Thế Anh giúp đỡ, bị cáo Thế Anh đồng ý và yêu cầu Hữu chi tiền cho cấp trên và một số lực lượng khác nữa.
với số tiền mỗi tháng là 60 usd và 950 triệu đồng.